Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lại Thế Việt, trú tại thành phố Hải Phòng để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 30 tháng 11, Việt cùng với Huỳnh Hải Quang chú tỉnh Trà Vinh.
Sử dụng súng cướp tiệm vàng tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Quang bước vào tiệm vàng và nổ súng trúng vào người chủ tiệm vàng gây thương tích và dùng vật cứng.
Đập bể kính tủ tiệm vàng, cùng Việt lấy đi 6 lượng vàng rồi bỏ trốn.
Trên đường tẩu thoát, Quang đưa cho Việt một số tiền và yêu cầu thuê xe về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng Việt đã bị bắt tại địa phận tỉnh Long An. Còn Quang khi tẩu thoát về đến khu vực xã Bình Phú.
Huyện Càng Long thì gặp lực lượng công an chốt chặn nên bỏ chạy, rút súng dự định bắn trả.
Do chạy với tốc độ cao không làm chủ được tay lái nên người này đã tự ngã và tử vong tại chỗ.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Nguyễn Đức Thắng, Tạ Văn Thiệp.
Thường trú tại thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thanh Hồng trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Phạm Mạnh Tuấn chú tại tỉnh Nam Định.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Đêm 15 tháng 11, qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng trên đang đánh đập, đe dọa, uy hiếp.
Cướp tiền của một phụ nữ đã vay nặng lãi của chúng tại một quán nước giải khát.
Trên địa bàn khu phố 3, phường Trảng Dài.
Vật chứng thu giữ là tiền, điện thoại di động cùng phương tiện có liên quan đến các đối tượng.
Khám xét nhanh nơi ở của bốn đối tượng trên, trong đó có tiệm cầm đồ tháng 15.
Tại khu phố 4C phường Trảng Dài, nơi đối tượng Thắng và Thiệp đang ở.
Lực lượng phá án phát hiện thu giữ một số hung khí nguy hiểm và nhiều tài liệu có liên quan.
Các đối tượng này thì hoạt động rất là manh động.
Nó thể hiện cái tính chất côn đồ và coi thường pháp luật.
Chúng nhiều lần đến nhà bị hại, lợi dụng cái việc bị hại làm ăn thua lỗ.
Và nó đẩy cái bẫy tín dụng đen vào cho cái bị hại này dính.
Và nó thay phiên nhau đến nhà khủng bố tinh thần.
Khi mà biết được bị hại này có cái nguồn tiền.
Chúng gom các cái thành viên lại, các cái nhóm để đòi nợ lại.
Và bắt giữ bị hại này, khống chế, uy hiếp tinh thần.
Và thậm chí là đánh đập nạn nhân để yêu cầu.
Yêu cầu nạn nhân phải tìm mọi cách xoay được tiền để trả cho chúng.
Được biết, nhóm đối tượng này liên kết tạo ra những cạm bẫy rất tinh vi.
Người vay mắc phải khó thoát ra được.
Khi nạn nhân hết khả năng chi trả, chúng gọi điện thoại, nhắn tin.
Sử dụng các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm mình tìm đến nơi ở.
Nơi làm việc của bị hại và người thân, chửi bới, đe dọa, uy hiếp tinh thần.
Đánh đập ép buộc phải trả nợ.
Thậm chí đi đâu cũng phải thông báo và gửi định vị cho chúng biết.
Trường hợp nữ nạn nhân được lực lượng công an giải cứu đêm 15 tháng 11.
Từng vay tiền của nhiều đối tượng trong nhóm.
Trong đó có khoản vay khoảng hơn 100 triệu đồng từ đầu tháng 8 năm 2000.
Nhưng đến giữa tháng 11 năm 2023 bị chốt lãi và gốc phải trả lên đến 1,3 tỷ đồng.
Do không có tiền trả nợ nên bị các đối tượng kè ép đến quán nước giải khát trên.
Đánh đập, đe dọa, uy hiếp.
Tôi cảm thấy số tiền quá cao nên tôi đã hết khả năng chi trả.
Cho nên tôi đã xin cho tôi có cơ hội được làm để trả nợ.
Nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê.
Để bắt tôi phải cầu cứu những người thân mang tiền đến.
Xong cái sự việc đấy em mới cảm thấy là mình ân hận và có lỗi.
Việc ngăn chặn xóa sổ kịp thời được nhóm tín dụng đen hoạt động manh động kể trên.
Đã góp phần gian đe, phòng ngừa loại tội phạm này hoạt động biến tướng phức tạp.
Giữ vững được an ninh trật tự địa phương, củng cố thêm niềm tin của nhân dân và lực lượng công an.
Qua đây, cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân có nhu cầu vay vốn.
Nên đến các tổ chức tín dụng có uy tín để làm thủ tục vay.
Tuyệt đối không vay của những đối tượng bên ngoài xã hội để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Liên hệ ngay với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Nhớ lại mâu thuẫn cũ, sẵn hơi men trong người.
Trần Văn Bảo trú tại tỉnh An Giang mang theo hung khí đánh bị hại trọng thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bảo 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Bảo là người làm thuê cho Nguyễn Văn Thiết.
Khoảng 9 h ba mươi tối ngày 8 tháng 1 năm 2023.
Sau khi uống rượu, Bảo nhớ lại việc bị Thiết đốt quần áo.
Nên tức giận lấy cây chĩa ba đi đến bè cá của Thiết đang neo đậu bên sông, nấp trong nhà vệ sinh.
Khi Thiết đi vào thì Bảo dùng chĩa ba kìm bấm gây thương tích 25% cho nạn nhân.
Đến ngày 14 tháng 4 năm 2023, Bảo bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
đã ban hành quyết định bắt tạm giam để điều tra
Đặc biệt bị can Vũ Viết Hải, sinh năm 1982.
Trú tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My về tội cướp tài sản.
Hải là nghi phạm mặc áo mưa, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy ghé vào cây xăng.
Ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước đổ xăng vào tối ngày 26 tháng 1.
Khi nhân viên cây xăng đang đổ xăng vào xe máy cho Hải.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng này từ phía sau đã sử dụng chiếc liềm kề vào cổ nhân viên cây xăng yêu cầu đưa tiền.
Qua xác định ban đầu, số tiền đối tượng cướp của nhân viên này là hơn 15 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ cướp, thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Tiên Phước đã khẩn trương điều tra làm rõ nghi phạm và tổ chức lực lượng truy tìm Hải.
Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiến hành điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười tám.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, các đối tượng đã thông qua việc ký các hợp đồng gia công, gấp giấy, cắt áo mưa và sâu chuỗi vòng hạt.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Thúy Hà và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hà Linh Phú Thọ.
Với người dân để nhận và chiếm đoạt tiền đặt cọc, tiền gia công của người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đề nghị các cá nhân tổ chức có liên quan đã ký hợp đồng gia công với hai công ty nêu trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để trình báo, cung cấp tài liệu liên quan đến việc ký hợp đồng gia công.
Và đặt cọc tiền với hai công ty này.
Địa chỉ: cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk, vòng xoay ngã năm đường Hà Huy Tập.
Đường mùng 10 tháng 3, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
điều tra viên thụ lý phạm triều tiên số điện thoại chín trăm linh năm hai trăm hai mươi chín một trăm tám mươi chín
0905 229 189. Kính chào quý vị khán giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Khánh Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, người đại diện pháp luật của công ty cổ phần đầu tư LDG về hành vi lừa dối khách hàng.
Hưng bị cơ quan sau khi bị cơ quan điều tra mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại đồi 61 huyện Trảng Bom liên quan đến dự án khu dân cư Tân Thịnh do công ty cổ phần đầu tư LDG làm chủ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Dự án có diện tích hơn 18 ha được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chấp thuận chủ trương đầu tư và giới thiệu địa điểm vào năm 2000.
Công ty LDG đã sử dụng các thửa đất thông qua các hình thức nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nhận ủy quyền sử dụng đất và mua bán đất bằng giấy viết tay không đúng quy định của pháp luật.
Công ty chưa được cho phép chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng để thực hiện đầu tư xây dựng dự án.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này đã tổ chức thi công từ năm 2018 đến năm 2020 với 680 căn biệt thự và nhà liền kề.
Đối với diện tích đất trồng lúa ít hơn thực tế khoảng 6 ha mà không báo cáo kịp thời cơ quan có thẩm quyền.
Để xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ cho phép chấp thuận chuyển mục đích đất trồng lúa.
Qua thanh tra cũng xác định công ty này đã ký hợp đồng nguyên tắc mua bán nhà với 60 khách hàng với số tiền hơn 132 tỷ đồng.
Trong khi đó, Văn phòng đất đai đăng ký đất đai của tỉnh Đồng Nai đã ký chuyển nhượng cho công ty này diện tích hơn 16.000 m.
với gần 13 m hai đất trồng lúa khi chưa có văn bản chấp thuận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ngoài ra có tới 20 cá nhân khác liên quan đến sai phạm đã được xác định.
Liên quan vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 5 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhớ lại mâu thuẫn cũ, sẵn có hơi men trong người, Trần Văn Bảo, chú tại tỉnh An Giang đã mang theo hung khí đánh bị hại trọng thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bảo 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Bảo là người làm thuê cho Nguyễn Văn Thiết vào khoảng 9 giờ tối ngày 8 tháng 1 năm 2023.
Sau khi uống rượu, Bảo nhớ lại việc bị Thiết đốt quần áo nên đã tức giận, lấy cây chĩa ba đi đến bè cá của Thiết đang neo đậu trên sông, nấp trong nhà vệ sinh.
Khi Thiết đi vào thì bị Bảo dùng chĩa ba và kìm bấm gây thương tích 25% cho nạn nhân.
Đến ngày 14 tháng 4, Bảo bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, trước thông tin học sinh ở nhiều địa phương bị ngộ độc nghi do ăn các loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra và tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh bánh kẹo.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác cũng đã phát hiện một nam thanh niên vận chuyển hàng hóa nghi vấn, phát hiện bên trong 6 thùng các tông chứa các sản phẩm kẹo hoa quả.
Nguyễn Văn Thắng trú tại thành phố Lào Cai khai nhận là chủ của lô hàng nhưng không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Thắng khai nhận mua thu gom số kẹo trên từ một số tiểu thương trên địa bàn về để bán lại kiếm lời.
Trong khi đó, Công an thành phố Hà Nội cũng vừa cho biết thông tin bệnh viện 105 xét nghiệm kẹo dương tính với ma túy tổng hợp là sai sự thật.
Công an thành phố Hà Nội thông tin hiện nay trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh tin nhắn nhóm Zalo với tên gọi Khoa B8 BV1.
Với nội dung nhắc bọn trẻ không được ăn và mua kẹo này, Viện 105 xét nghiệm có dương tính với ma túy tổng hợp. Trên sân Tây đã xuất hiện người lạ tới cổng trường chia kẹo cho học sinh tan học.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an thành phố đề nghị người dân thận trọng cảnh giác khi viết bài, chia sẻ thông tin, hình ảnh, clip chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đồng thời đề nghị nhà trường và phụ huynh học sinh tuyên truyền phổ biến cho con em không mua bán sử dụng các loại kẹo, đồ ăn uống không rõ nguồn gốc xuất xứ, có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của bản thân khi sử dụng.
Những tháng cuối năm, nhu cầu vay tiền để giải quyết công việc của người dân tăng cao.
Có cầu ắt sẽ có cung, các đối tượng cho vay lãi nặng đã tung ra nhiều chiêu trò núp bóng hỗ trợ tài chính, cho vay tiêu dùng hay là bốc bắt họ. Người dân cần hết sức cảnh giác để tránh mắc bẫy tín dụng đen.
Các đối tượng gồm Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh và Phạm Thị Phượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với mức lãi suất tương đương từ 109,5 đến 182,5% trên năm.
Đến nay, cơ quan điều tra đã làm việc với số khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng và xác định được tổng số tiền thu lời bất chính mà các đối tượng này phải chịu trách nhiệm hình sự lên trên 500 triệu đồng.
Giác và tinh thần tố giác tội phạm, chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Thưa quý vị, thống kê cho thấy thời gian tới nhu cầu kiểm định xe của người dân.
Ở một số địa phương trên cả nước sẽ cao hơn khả năng đáp ứng của các trung tâm đăng kiểm.
Điều này dấy lên lo ngại sẽ tái diễn những hành vi tiêu cực như là nhận làm dịch vụ xếp hàng lấy số.
Hoặc cò mồi làm thủ tục kiểm định xe cơ giới, gây mất an ninh trật tự và bức xúc cho người dân doanh nghiệp.
Trước vấn đề này, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận phản ánh về hoạt động đăng kiểm trên cả nước.
Khi phát hiện tình trạng trên, người dân có thể gọi đến số điện thoại đường dây nóng của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm sáu mươi tám bốn nghìn bảy trăm linh hai hoặc chín mươi tám năm trăm chín mươi sáu một nghìn bảy trăm sáu mươi sáu để phản ánh
Cục Đăng kiểm Việt Nam nắm bắt thông tin và kịp thời xử lý.
Để tránh phải chờ đợi lâu khi đưa xe đi kiểm định, Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến cáo người dân.
Chủ động kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa các hư hỏng nếu có của phương tiện trước khi đi kiểm định.
Đăng ký đặt lịch hẹn trước qua phần mềm đặt lịch hẹn kiểm định xe.
Khi đưa xe đi đăng kiểm, chủ xe cũng cần chuẩn bị trước các nội dung khác như.
Chủ động tra cứu cảnh báo phương tiện tại mục phương tiện xe cơ giới cho chủ phương tiện.
Trong mục tra cứu dữ liệu trên cổng thông tin điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để kiểm tra tình trạng phạt nguội và chủ động xử lý trước khi tới trung tâm đăng kiểm.
Thưa quý vị, sau 4 ngày xét hỏi và nghị án, vào trưa ngày hôm nay, mùng 1 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Nguyễn Minh Quân và các đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Minh Quân là chủ mưu cầm đầu vụ án.
Hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Năm năm tù về tội rửa tiền. Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 21 năm tù.
Cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù về tội tham mô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù.
Về dân sự buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường 102,52 tỷ đồng.
Buộc bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc Diễm nộp lại số tiền đã nhận của bị cáo Lợi.